Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió phát triển lên cao gây mưa rào và rông ở khu vực Bắc Bộ.
Đặc biệt là tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái, mưa to đã gây ngập úng nhiều diện tích hoa màu.
Mưa lớn gây ngập úng hơn 270 ha lúa và ngô ở một số xã của huyện Lục Yên. Mưa lớn cũng làm tỉnh lộ 171 bị ngập.
Hai cầu tạm bị cuốn trôi, ước tính thiệt hại khoảng 1,2 tỷ đồng. Chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng.
Thống kê thiệt hại, cử người canh gác, phân luồng giao thông tại các vị trí bị ngập nước.